Sang xu hướng tốt, có nắng và nhiệt tăng. Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt là từ 25 đến 27 độ. Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiệt độ ở ngưỡng từ 27 đến 30 độ. Ngày cuối tuần ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng được dự báo là khá là dễ chịu.
Cả hai khu vực này đều có nắng sớm nhưng nhiệt độ ngày thì không quá cao.
Ở các tỉnh Tây Nguyên, mức nhiệt từ 26 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trên biển vùng gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao trên 2,50 m thu hẹp dần.
Chỉ còn xảy ra ở khu vực biển ngoài khơi các tỉnh từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Với khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng đông bắc cường độ mạnh cấp 5.
Trong khi đó, khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, nhưng mưa rông thì vẫn còn nhiều.
Khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tàu thuyền hoạt động trên khu vực này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.